Lập các trang Facebook, Zalo, YouTube giả mạo cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền.
Rồi giao bán trên mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng Lê Đăng Duy và Nguyễn Viết Minh để điều tra.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã lập các trang giả mạo cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền.
Rồi đăng tải lên các trang mạng xã hội để giao bán, thuê chạy quảng cáo để thu hút nhiều lượt xem.
Khi có người liên lạc mua xe, chúng yêu cầu cung cấp thông tin người mua để giả làm thủ tục mua bán.
Đăng ký biển số, đồng thời gửi số tài khoản để người mua chuyển tiền đặt cọc.
Nhận được tiền cọc, các đối tượng sử dụng phần mềm chỉnh sửa hình ảnh để cắt ghép giấy tờ.
Gửi hình ảnh cho người mua nhằm tạo lòng tin, sau đó tiếp tục yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản rác cho chúng để nhận xe.
Tuy nhiên, khi người mua chuyển đủ số tiền, chúng sẽ chặn mọi liên lạc và chiếm đoạt luôn số tiền đó.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng nói trên đã gây ra hàng trăm vụ lừa đảo với tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.